Một vụ cháy lớn sau khi được dập tắt thì liệu hiện trường còn lại đã thực sự an toàn hay chưa?
Câu trả lời là chúng ta vẫn nên hết sức cẩn thận đề phòng.
Vì những khu vực lửa nhỏ, cháy âm ỉ, tưởng chừng không còn nguy hiểm.
Thì vẫn có thể bùng phát trở lại bất cứ lúc nào.
Vâng, tôi đang muốn nói đến vụ hỏa hoạn xảy ra vào sáng ngày hôm qua.
Tại công ty Công Lung Meko ở khu công nghiệp Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Sau 7 giờ đồng hồ nỗ lực khống chế thì đến 17 giờ chiều qua, đám cháy đã cơ bản được dập tắt.
Tuy nhiên chỉ 4 tiếng sau, lửa lại bất ngờ bùng cháy dữ dội trở lại.
Bao trùm lên toàn bộ tầng 5 của công ty, lan sang kho chứa lông vũ liền kề, khu vực tiếp giáp với nhà dân.
Trong đêm qua, phường Trà Nóc, quận Bình Thủy phải tiến hành sơ tán hơn 200 hộ dân.
Đến địa điểm trường tiểu học Trà Nóc 4, cách công ty khoảng 100 mét để đảm bảo an toàn.
Các hộ dân đã chủ động di rời tài sản khi sơ tán để tránh sự cố đáng tiếc xảy ra do hỏa hoạn.
Để tiếp tục chữa cháy trong đêm, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh đã huy động 50 cán bộ.
Cùng 6 xe chữa cháy các loại và 3 tấn hóa chất xuống Cần Thơ hỗ trợ cứu hỏa.
Đến 23 giờ cùng ngày, toàn bộ kho hàng số 1 của công ty Công Lung Meco bị hỏa hoạn thiêu rụi.
Đám cháy bắt đầu lan nhanh, kho hàng số 2 của công ty chìm trong biển lửa.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ, An Giang, Vĩnh Long, Hậu Giang.
Cũng tích cực dập lửa, không để đám cháy lan rộng.
Tuy nhiên, đám cháy mỗi lúc một lớn vì toàn bộ khu xưởng công ty rộng hơn 18 m hai.
Chứa nhiều vật liệu dễ cháy.

Và khói vẫn còn bốc lên dữ dội, nhiệt độ trong khu vực hiện trường cháy rất cao.
Chính vì thế hiện tại chưa thể cho tiến hành khám nghiệm hiện trường mà vẫn duy trì công tác chữa cháy.
Điều rất nguy hiểm là toàn bộ khu vực các tầng trên cao của nhà xưởng này có nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Ước tính thiệt hại về nguyên liệu trong vụ cháy lên đến con số khoảng 6 triệu đô la Mỹ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ cháy trong các bản tin sau.